Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố 6 bị can gồm Đinh Thị Ngọc Thắm.
Trần Minh Tài, Nguyễn Thành Minh, Nguyễn Xuân Chiến cùng ngụ tại huyện Tân Châu.
Bùi Xuân Hoàng, Ngụy Hoài Bảo cùng ngụ tại huyện Tân Biên về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tân Châu phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đã đột kích nhiều điểm bắt giữ 9 đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng ma túy.
Thu giữ 100 g ma túy, 44 viên ma túy tổng hợp, 130 ống thủy tinh cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận Thắm bị Tòa án Nhân dân tp Tây Ninh xử phạt 11 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhưng được hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ.
Trong thời gian này, Thắm vẫn mua ma túy về bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Và nhà của Thắm lúc nào cũng có hai đối tượng cảnh giới.